Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc thẳng thắn với Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh nhằm lắng nghe và tìm biện pháp tháo gỡ các khó khăn.
Bởi lãnh đạo tp hcm xác định muốn phát triển khoa học công nghệ phải là mũi nhọn tiên phong.
Lắng nghe những khúc mắc của phía Sở Khoa học Công nghệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng cho rằng thành phố cần có những cơ chế đặc thù để phát triển.
Như chuyện hộ khẩu vẫn có những rào cản kỹ thuật để việc tăng dân số nằm trong khả năng kiểm soát.
Bởi tài nguyên cũng như diện tích của thành phố là không phải vô tận.
Tuy nhiên, những quy định ấy phải giúp thành phố có thêm nhân tài chứ không phải để hạn chế nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chủ tịch ban dân trên tất cả các lĩnh vực. Nhưng riêng lĩnh vực khoa học công nghệ thì Sở Khoa học Công nghệ phải là đầu mối, phải là tư lệnh thực sự. Ta phải nắm được chứ. Tất nhiên là Sở Nông nghiệp có khoa học công nghệ, Sở Tài nguyên Môi trường có khoa học công nghệ, nhưng đầu mối phải là Sở Khoa học Công nghệ. Tính thời điểm này, cho dù thành phố đã có chính sách thu hút nhân tài, thế nhưng mới chỉ thu hút được 15 chuyên gia.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng khẳng định.
Để thành phố phát triển nhanh hơn, Sở Khoa học Công nghệ phải năng động hơn.
Thành phố sẽ ưu tiên giải quyết tháo gỡ những khó khăn trong thẩm quyền của mình.
Các đồng chí muốn cái gì?
Nữa thì thành phố sẵn sàng đáp ứng, kể cả nguồn lực. Kể nguồn lực. Đồng chí Dũng nói bây giờ cái mảng này mảng kia các đồng chí trình đi.
Thiếu kinh phí này, thiếu kinh phí kia, tôi mạnh tay quyết hết, tôi chịu trách nhiệm.
Hoặc là lĩnh vực gì đó các đồng chí nói đi. Ở đây không có đổ. Năm 2000.
Năm 2017 được trông đợi sẽ là năm đột phá của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều cơ chế đặc thù đã và đang được bàn đến nhằm biến khẩu hiệu thành phố đáng sống thành hiện thực.